Về số lượng, tương đối đồng bộ về cơ cấu, trình độ và năng lực chuyên môn, đáp ứng được yêu cầu mở rộng về quy mô, bảo đảm chất lượng đào tạo. Về cơ sở vật chất, các trường trên địa bàn tỉnh Sơn La đều cơ bản có đủ diện tích đất, đảm bảo cung ứng tốt yêu cầu đào tạo, thực hành các ngành, nghề đã được phép đào tạo.
Thiết bị dạy học, phòng thí nghiệm, phòng thực hành đều đáp ứng yêu cầu đào tạo.
Hệ thống ký túc xá đã được đầu tư, nâng cấp, bảo đảm đáp ứng nhu cầu nhà ở cho các lưu học sinh Lào.
Trong những năm qua, tỉnh Sơn La đã hợp tác đào tạo theo nhu cầu của 8 tỉnh Bắc Lào.
Ở các trình độ như trung cấp chuyên nghiệp, cao đẳng, đại học với các ngành sư phạm, nông lâm nghiệp, y tế, dược, kinh tế.
Tính từ năm 2012 đến năm 2017, tỉnh Sơn La đã tiếp nhận 2.241 lượt lưu học sinh Lào sang học tiếng Việt và học chuyên ngành tại các cơ sở đào tạo trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có 953 lưu học sinh Lào thuộc diện được hỗ trợ ngân sách và 1.288 lưu học sinh diện tự túc kinh phí.
Đồng thời mở lớp bồi dưỡng tiếng Việt và bồi dưỡng nghiệp vụ công tác xây dựng Đảng, chính trị, chuyên môn, kỹ thuật cho gần 200 cán bộ.
Riêng năm 2017, các trường đã bồi dưỡng tiếng Việt 9 tháng cho 117 học viên là cán bộ đảng, chính quyền, đoàn thể và cán bộ lực lượng vũ trang các tỉnh Bắc Lào.
Lưu học sinh được đào tạo tại Sơn La sau khi ra trường trở về nước công tác, được nước bạn đánh giá là có năng lực chuyên môn, có phẩm chất đạo đức tốt.
Nên được bố trí việc làm ngay, nhiều người được giao đảm nhận các chức vụ quan trọng.
Tốt nghiệp trường Cao đẳng Sơn La năm 2016, trở về nước, chị Xúc Thạ Ly được bố trí việc làm tại Sở Ngoại vụ tỉnh Bò Kẹo.
Công việc phù hợp với trình độ chuyên môn, chị Ly đã và đang phấn đấu công hiến những kiến thức đã được học tại Sơn La.
Với chị Xúc Thạ Ly thì những tháng ngày học tập tại Sơn La thật đáng quý và trân trọng bởi tình cảm của các thầy cô giáo và các bạn dành cho Ly.